Trong những năm qua, chương trình giảm nghèo nhanh và bền vững trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, quá trình này vẫn đang đối mặt với rất nhiều thách thức.
Đòi hỏi sự tiếp tục quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Với 30 triệu đồng tiền vốn vay ngân hàng chính sách.
Gia đình ông Lê Phê Huệ đã bắt đầu quá trình vươn lên thoát nghèo từ việc nuôi 5 con bò.
Hiện nay gia đình ông đã có 5 hectare luồng, 1 hectare keo.
Tổng đàn gia súc luôn duy trì khoảng 50 con trong chuồng. Nói chung chăn nuôi gia súc gia cầm tăng gia thêm thôi là vì ở trên đây thưa người với khó làm ăn lắm, rất chi là khó khăn nhưng mình phải cố gắng chịu khó làm một thứ một tí rồi tích góp.
Hộ bà Lê Thị Đình cũng ở xã Tân Phúc cùng được vay 30 triệu đồng từ nguồn vốn hỗ trợ của chính phủ.
Do nhiều nguyên nhân chủ quan lẫn khách quan.
Hiện tại gia đình vẫn chưa thể thoát cảnh nghèo, với 23 triệu vẫn còn nợ ngân hàng.

Thực tế cho thấy quá trình xóa đói giảm nghèo tại Thanh Hóa đang bắt đầu tiếp cận.
Đến những hộ trong vùng lõi nghèo thuộc nhóm đối tượng ốm đau bệnh tật.
Hoặc được bảo trợ xã.
hộ bà lê thị đình cũng ở xã tân phúc cùng được vai ba mươi triệu đồng từ nguồn vốn hỗ trợ của chính phủ

Theo số liệu thống kê, toàn tỉnh Thanh Hóa đang có khoảng 54.900 hộ nghèo.
Chiếm tỷ lệ khoảng 5,59% dân số.
Đa phần tập trung ở khu vực 11 huyện miền núi phía Tây đang còn nhiều khó khăn.